Các tỉnh từ Nam Thanh Hóa trở vào cho đến phía bắc của Thừa Thiên Huế còn có thêm tác động của hiệu ứng gió phơn.
Nên sẽ xảy ra nắng nóng về chiều với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận chưa chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Ngày hôm nay trời nắng nhưng cường độ nắng không mạnh, vì thế mức nhiệt không quá cao, từ 32 đến 33 độ.
Về chiều và tối nay, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Phú Yên.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông có nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động yếu dần.
Nam Bộ và Tây Nguyên chào đón một tuần mới với tiết trời nắng giáo.
Thời gian nắng ở cả hai khu vực sẽ kéo dài liên tục đến khoảng 13 giờ chiều.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên là từ 31 đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Sau khoảng 13 giờ ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và dông trở lại.
Trong đó khu vực phía Bắc của Tây Nguyên có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nên cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Trên biển khu vực từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Cũng như khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông mạnh nên tầm nhìn xa thấp dưới 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh, cùng với đó là gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa không chịu tác động của rãnh thấp nên trời không mưa.
Gió hướng đông, cường độ yếu cấp 3, cấp 4, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.